Thưa quý vị, khoảng 12 giờ 15 phút ngày hôm nay 4 tháng 7, một vụ tai nạn thảm khốc vừa xảy ra trên đường tránh lũ đoạn qua xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, làm hai xe ô tô biến dạng, hai người chết tại chỗ, tài xế mắc kẹt trong xe và ba người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe ô tô con mang biển kiểm soát 38A14435 đã va chạm với xe đầu kéo biển số 76C 06049 kéo theo rơ móc 76R00209.
Cú va chạm này làm tài xế xe con dính chặt trong khoang lái, một nạn nhân khác văng ra khỏi đường tử vong.
Ba người trên xe con bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Lệ Thủy.
Phần đầu phía lái của hai xe.
Bị biến dạng nặng, xe con hư hại nặng nề.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng địa phương đã có mặt tại hiện trường và tiến hành cứu hộ cứu nạn đối với các nạn nhân.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục cứu hộ cứu nạn và điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, cho đến 10 giờ sáng nay ngày 4 tháng 7, lực lượng cứu nạn cứu hộ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Điện Biên và Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ đã hơn 20 giờ dầm mình trong mưa lũ.
Dốc lực tìm kiếm cứu người bị mắc kẹt trong hầm thủy điện tại bản Phi Lĩnh, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nậm Pồ.
Tăng cường 60 cán bộ chiến sĩ, xe cứu nạn cứu hộ, máy bơm, các thiết bị chuyên dụng, đồ lặn tập trung tìm kiếm người bị nạn.
Nhưng do điểm xảy ra tai nạn ở sâu trong lòng đất, địa hình hiểm trở, trời mưa liên tục nên đất sụt lún nghiêm trọng nên công tác cứu hộ hết sức khó khăn.
Mặc dù lực lượng cứu hộ đã dùng máy bơm nước công suất lớn hút nước liên tục, nhưng lượng nước trong hầm bị ngập vẫn còn rất cao, gây rất nhiều khó khăn trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Sau gần 20 giờ tích cực tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ ở sâu trong đường hầm.
Đã có hai chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh bị ngạt khí phải đưa đi cấp cứu.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7, tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ đã xảy ra trận mưa to gây ra lũ quét tại khe suối Bản Phi Lĩnh, khiến 4 công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị lũ cuốn trôi.
Ngay sau đó, công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được ba người.
Một người mắc kẹt trong hầm là anh Lý A.
Sự lây lan chóng mặt của đậu mùa khỉ thì mới đây.
Sipafin huyện Nậm Pồ đã xảy ra trận mưa to gây ra lũ quét.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố một đối tượng đổ hai chai thuốc sâu xuống giếng nước sinh hoạt nhằm dã tâm giết chết vợ cũ về tội giết người.
Đối tượng là Chu Sĩ Duy, trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra năm 2004, Duy kết hôn với chị Chu Thị Mỹ.
Và có với nhau là hai người con.
Tuy nhiên, trong quá trình sinh sống giữa hai vợ chồng thường xuyên mâu thuẫn.
Nên đến năm 2020 thì ly hôn.
Thời gian này Duy và chị Mỹ tiếp tục xảy ra nhiều mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Và Mị có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác.
Ngày 30 tháng 8 năm 2021, Duy lấy hai chai thuốc sâu và lén đổ xuống giếng nước nhà Mị.
Tuy nhiên hành vi của đối tượng đã bị phát hiện.
thời gian qua trên địa bàn thành phố
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ cối gây thương tích.
Điều đáng nói, loại tội phạm này đang ngày càng trẻ hóa và rất liều lĩnh manh động.
Trước thực trạng trên, công an thành phố Long Khánh đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm kìm hãm loại tội phạm này.
Mới đây, đối tượng Phạm Minh Tiến, 27 tuổi, ở phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh.
Cùng mười đối tượng khác vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Long Khánh tiến hành khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó do mâu thuẫn xã hội, Tiến cùng đồng bọn mang theo dao tự chế và súng bắn đạn cao su.
Đến phòng trọ của Trần Quốc Toàn bắn khiến Toàn bị thương với tỷ lệ thương tật là.
Xuống phòng trọ của Toàn để đòi tiền của Bo mà em vô phòng trọ thì Toàn mới nói là.
Phòng của mình bạn làm gì vậy? Em mới lôi bo ra ngoài thì có quýnh bo hai cái.
Xong rồi em bỏ về thì mới nghe đám của Toàn đi kiếm mà lúc đó không gặp.
Em mới qua ngày hôm sau rủ đám bạn vào phòng trọ của Toàn.
Dùng dao tự chế với lại dùng súng bắn đạn cao su. Em bắn vào Toàn 4 phát.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Quốc Toán, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Sau khi nghe tin anh trai bị đánh, sẵn có hơi men trong người.
Toán xảy ra xô xát với anh Lê Trần Anh Khoa cùng chú tại địa phương.
Không làm chủ được bản thân, Toán đã dùng dao đâm vào bụng anh Khoa gây thương tích 68%. Chị Duyên đi xuống, chị Duyên nói anh em bị đánh ở.
Tổ 12 em mới chạy qua đó, em mới hỏi ai đánh anh em. Rồi Khoa có lên, Khoa có chửi em là tụi mày kéo đây đông đâu sợ tụi mày hả, ai cũng có một mạng hết á, hết thì ra chơi nè. Rồi em mới lúc say xỉn em không kiềm chế được bản thân, em nóng quá em cầm dao em đâm bằng Khoa. Theo thống kê của Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn đã xảy ra 28 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó có 9 vụ cố ý gây thương tích.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này hết sức manh động, liều lĩnh.
Tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
tập trung độ tuổi bốn mươi sáu đến dưới ba mươi tuổi

Công tác tuần tra kiểm soát để phát hiện, bắt giữ những đối tượng chuẩn bị những cái hung khí, chuẩn bị cố ý gây thương tích.
Cái thứ ba là tăng cường công tác trấn áp tội phạm, tập trung vào các đối tượng sử dụng hung khí cố ý gây thương tích.
Cái tư là cơ quan điều tra phối hợp với Viện Kiểm sát nhân dân, Tòa án nhân dân thành phố.
Đưa các vụ án cố ý gây thương tích ra xét xử điểm nhằm mục đích răn đe giáo dục những đối tượng có ý định thực hiện hành vi phạm tội.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy, chính quyền, các ban ngành đoàn thể các cấp.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống.
Cần bình tĩnh kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng vừa được công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Sau một thời gian dài kiên trì điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 6 điểm trên địa bàn phường Khánh Xuân và xã Hòa Khánh.
Đang ghi số đề cho các con bạc. Ngay sau đó, hơn 20 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt, hơn 20 điện thoại di động.
Một xe ô tô cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Đối phó với cơ quan công an là tụi em dùng bằng điện thoại. Điện thoại là gửi qua tin nhắn, nhận được tin là ok lại, là đã nhận tin. Rồi sau khi thắng thua là qua ngày hôm sau là thanh toán tiền. Khi mà tụi em trao đổi nhau qua tin nhắn điện thoại thì em nghĩ là cơ quan công an khó phát hiện.
Nhưng mà không ngờ đến hôm nay là sự việc là đã bị công an thành phố bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng nhận ghi số đề cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì các đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó trong cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm thì chúng tôi đã phát hiện và xử lý đường dây đánh bạc quy mô rất là lớn ở trên thành phố.
hiện công an tp bôn ma thuật tỉnh bình thuận
Tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
10 người đang tụ tập đánh bài lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền trên địa bàn xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình.
Đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long và công an huyện Tam Bình bắt quả tang.
Vào thời điểm trên, 10 người đang tụ tập đánh bài tại nhà của Phạm Văn Hiếu ở xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình.
Bất ngờ bị lực lượng công an bắt giữ. Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi đánh bạc.
Tổng số tiền tạm giữ gần 36 triệu đồng và 8 chiếc xe mô tô.
Thưa quý vị, vấn nạn quá khổ quá tải luôn được nhắc tới khi nói về an toàn giao thông từ nhiều năm nay.
Nhiều chuyên đề, các đợt cao điểm được triển khai tập trung vào vấn đề này.
Thế nhưng tại sao nó vẫn ngang nhiên tồn tại như là thách thức sự vào cuộc của các cơ quan chức năng?
Và ngày một nở rộ tại nhiều địa phương.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại một số điểm nóng về xe quá khổ quá tải.
Vẫn tấp nập nhộn nhịp như những ngày bình thường, cho dù đang trong đợt cao điểm xử lý xe quá tải trọng.
Trên các tuyến đường từ quận nội đô, huyện ngoại thành.
Rất nhiều phương tiện như thế này di chuyển.
Bằng mắt thường cũng nhận ra được lỗi vi phạm của loại phương tiện này.
Lực lượng chức năng ra quân rất quyết liệt từ các đơn vị trung ương đến địa phương.
Đều đồng loạt gia quân tăng cường tuần tra phát hiện xử lý.
Nhưng nghịch lý là các phương tiện vi phạm không hề thuyên giảm.
nhiều nội dung của kế hoạch cao điểm được đưa ra phân công cho từng lực lượng chức năng

giải quyết các phương tiện vi phạm không hề thuyên giảm
Chặn mọi ngả đường, không để các xe quá tải trọng hoạt động.
Nhưng theo quan sát thì gần như những tuyến giao thông chính.
Những nơi cung cấp nguyên vật liệu đều xuất hiện các xe có dấu hiệu vi phạm lỗi cơi nới thành thùng.
Và trở quá tải trọng cho phép.
Rất nhiều xe mang logo CP Ba Vì, Cường Thịnh, Thống Nhất.
Những tấm biển này có nói lên điều gì với lực lượng chức năng?
Vậy cái khó ở đâu?
Trên thực tế thì cán bộ chiến sĩ quá trình làm việc cũng gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn về mặt thời tiết.
Cái khó khăn về chính các đối tượng vi phạm ở địa bàn phụ trách là tuyến đường giáp ranh.
Giữa hai tỉnh Hà Nội và Hòa Bình.
Và có nhiều tuyến đường đan xen.
Thì các đối tượng vi phạm thì đôi khi có lợi dụng cái việc đó để mà cũng né tránh.
Không riêng gì Hà Nội, tỉnh Hòa Bình, nơi có nhiều mỏ đất đá.
Các phương tiện này dày đặc như nấm sau mưa.
Công tác tuần tra kiểm soát cũng gặp không ít khó khăn.
Từ sự đeo bám sát sao của hệ thống chim lợn.
Mọi di chuyển của lực lượng chức năng.
Đều được thông tin kịp thời cho các lái xe vi phạm để né tránh.
Nằm chờ không cho xe khuất bãi.
Cố tình chây ý trong việc phối hợp kiểm tra.
Gọi điện thoại cầu cứu, trợ giúp.
Thậm chí tăng ga phóng qua chốt chặn.
Đối với các tuyến đường giáp ranh ở.
Đặc biệt là cái đường Hồ Chí Minh giáp ranh với Hà Nội.
Thì vẫn còn các cái phương tiện mà còn cơi nới thành thùng.
Còn chưa cắt thì cũng vẫn còn.
Thế thì cái việc xử lý này thì nó cũng còn đang gặp nhiều cái khó khăn.
Thứ nhất là vì.
Lợi nhuận của lái xe, của doanh nghiệp.
Thì vẫn cứ cố tình.
Mặc dù chấp hành phần nào thôi.
Vẫn cứ cố tình chất tải lên.
Có phải khó là không làm được.
Chẳng có lẽ cả hệ thống chính trị.
Cùng với công cụ pháp luật trong tay.
Lại không thể làm gì được.
Tại sao vấn nạn quá khổ quá tải?
Luôn được nhắc tới khi nói về an toàn giao thông.
Và kéo dài hết năm này đến năm khác.
Cho dù lúc thăng, lúc trầm.
Nhưng không bao giờ sạch.
Có khi nào các cơ quan chức năng đang chịu thua?
Ban an toàn giao thông các tỉnh thành phố.
Sẽ trả lời chính phủ như thế nào?
Trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh cụ thể.
Tại một số địa phương về tình trạng nhức nhối này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Hữu Sơn.
Sinh năm 1974.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quế Cường.
Hồ Văn Chín, giám đốc công ty.
Cổ phần Đầu tư Xây dựng Hưng Phước.
Và Huỳnh Tấn Lực, giám đốc công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng.
Minh Hưng để điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Dự án nhà máy nước thôn 1 xã Quế Cường.
Nay là thôn Xuân Lư, xã Quế Mỹ.
huyện Quế Sơn, được Ủy ban nhân dân.
Huyện Quế Sơn phê duyệt năm hai nghìn.
Với tổng kinh phí hơn 5,6 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn có chương trình.
Mục tiêu quốc gia nước sạch, vệ sinh môi trường.
Nông thôn và vốn ngân sách địa phương.
Dự án được giao cho Ủy ban nhân dân.
Xã Quế Cường làm chủ đầu tư.
Và đại diện chủ đầu tư là ông Nguyễn Hữu Sơn.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Quế Cường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên xây dựng Minh Hưng.
Là đơn vị thi công xây lắp.
Và công ty cổ phần đầu tư xây dựng Hưng Phước.
Là đơn vị tư vấn giám sát.
Quá trình tổ chức thực hiện, ba đối tượng.
Nguyễn Hữu Sơn, Hồ Văn Chín và Huỳnh Tấn Lực.
Đã có hành vi nghiệm thu.
Lập biên bản nghiệm thu không đúng.
Với khối lượng thực tế thi công.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 634 triệu đồng.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch đánh bạc.
Trên 40 tỷ đồng vừa được công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây số đề này.
Là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Khám xét tại các địa điểm.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 50 triệu đồng tiền mặt.
Hơn 20 điện thoại di động.
Một xe ô tô cùng nhiều tài liệu.
Tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu xác định đường dây số đề này.
Hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng.
Nhận ghi số đề.
Cho các con bạc trên 200 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây này.
Giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Hàng trăm nam nữ thanh niên.
Bị phát hiện có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại một quán karaoke.
Tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Của tỉnh Kiên Giang.
Qua test nhanh xác định trên 130 đối tượng.
Dương tính với ma túy.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra.
Tại số 9 đường Tôn Đức Thắng.
phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng chức năng phát hiện có 16 phòng.
Được 138 người thuê.
Sử dụng trái phép.
Chất ma túy, qua đó thu giữ.
Bịch, 1,5 viên nén.
nghi là ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ.
Sử dụng ma túy. Hiện phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Tạm giữ 52 người để điều tra.
Về hành vi tàng trữ và tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời.
Xử phạt các đối tượng còn lại về hành vi.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm tra.
Xác minh tố giác về tội phạm.
Của bà Ngô Thị Bảo Ngọc, trú tại.
Tp Hcm tố cáo Phạm Văn Giàn.
Cùng đồng bọn có hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với số tiền là.
Tỷ 50 triệu đồng.
Ngày 27 tháng 6 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Truy tìm người đối với.
Họ tên Phạm Văn Giàn.
Giới tính nam, sinh ngày.
hai mươi tám tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Chứng minh nhân dân số.
Cấp ngày.
Tháng 10 năm 2000.
Tại công an tp Hồ Chí Minh.
Hộ khẩu thường trú 65/3B.
Tổ 23E khu phố 2.
phường Hiệp Thành, quận mười hai.
Thành phố Hồ Chí Minh. Đặc điểm nhận dạng.
Nốt ruồi cách 1,5 cm.
Trên sau đuôi mắt trái. Đề nghị.
Những ai biết thông tin liên quan đến người này.
Thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng cảnh sát hình sự đội 8.
Địa chỉ số 400.
Đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho.
Quận 1, tp hcm. Gặp.
Cán bộ thụ lý Thiếu tá Nguyễn Văn.
Hà Minh, số điện thoại.

Theo quy định của pháp luật.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
trình văn beo sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại huyện An Phú.
Tỉnh An Giang về tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho.
Sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác và phải nhận.
Quyết định truy nã của công an huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng.
Lê Văn Tấn, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Và đối tượng.
Phạm Văn Được sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại huyện.
Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Bị công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ra quyết định truy nã cũng về tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác. Dù với.
Bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự.
Trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin.
Có giá trị. Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an. Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Nhân dân và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.